Tỉnh Đồng Nai đã tổ chức Đại hội thi đua yêu nước lần thứ 6 giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Năm năm qua, các phong trào thi đua trên địa bàn đã góp phần giúp địa phương giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô.
Kiểm soát lạm phát và duy trì tốc độ tăng trưởng bình quân mỗi năm của tỉnh Đồng Nai đạt mức hơn 8,1%, thuộc nhóm dẫn đầu cả nước.
Đến năm 2020, thu nhập bình quân đầu người ước đạt 124 triệu đồng một người, gấp 1,7 lần so với trung bình cả nước.
Đặc biệt năm 2019, tỉnh Đồng Nai là một trong hai địa phương đầu tiên được công nhận hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.